Trước những diễn biến phức tạp mới đây của dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, với việc xuất hiện 4 ca bệnh cùng cả ngàn trường hợp có liên quan là F1, F2, F3, trong đó nhiều trường hợp đi lại giữa thành phố và các tỉnh.
Ngành giao thông tp Hcm đã kích hoạt trở lại công tác phòng chống dịch bệnh ở mức độ cao để tăng cường kiểm soát, ngăn ngừa nguy cơ dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Sau gần 120 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng, đến đầu tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh đã xuất hiện các ca mắc mới.
Công tác truy vết, khoanh vùng, xác minh người có liên quan đã ghi nhận hàng nghìn trường hợp là F1, F2, F3 của ca mắc mới.
Trong đó nhiều trường hợp ghi nhận tại một số tỉnh thành ở cả ba miền sau khi trở về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Công tác phòng chống dịch trong hoạt động vận tải hành khách đã được các bến xe Thành phố Hồ Chí Minh kích hoạt trở lại như ở những lúc cao điểm dịch.
Các biện pháp phòng chống dịch cũng được siết chặt hơn tại ga Sài Gòn trước những diễn biến mới của dịch.
Ngoài việc tuyên truyền, nhắc nhở hành khách, nhà ga cũng phối hợp với cơ quan y tế giám sát chặt công tác kiểm dịch y tế tại ga.
Việc kiểm soát tốt dịch bệnh tại các đầu mối giao thông quan trọng như nhà ga, bến xe sẽ góp phần ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Với thành phố Hồ Chí Minh, đầu mối giao thông, giao thương lớn nhất của cả nước, công tác phòng chống dịch COVID-19 trong hoạt động giao thông vận tải càng có ý nghĩa quan trọng.
Không chỉ trong thời điểm có dịch mà còn cho cả dịp đi lại cuối năm, lễ Tết sắp tới đây.